Trong những ngày qua, trên đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Đắk Lắk đã có hàng vạn người dân từ các tỉnh thành phía Nam đi xe máy về Tây Nguyên và các tỉnh miền Trung, miền Bắc để tránh dịch.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường lực lượng, phối hợp với các ngành chức năng của tỉnh, hỗ trợ tiếp đón người dân và đi qua địa bàn tỉnh an toàn, đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi được tại chốt phòng chống dịch cửa ngõ phía Nam của tỉnh Đắk Lắk vào lúc 1 giờ sáng ngày 4 tháng 10.
Hàng nghìn người dân từ các tỉnh phía Nam về bằng xe máy được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông dẫn đường, bàn giao cho các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận, đưa về điểm tập kết kiểm tra y tế.
Tại đây, lực lượng y tế các cấp đã xuyên đêm lấy mẫu xét nghiệm, phân loại và hướng dẫn về các huyện, thị xã, thành phố để cách ly theo quy định.
Dạ, công nhân mà thì mất việc 2 tháng rưỡi này không làm gì được thì trụ không nổi nè.
Nói chung ra là hết tiền ăn rồi thì về thôi chứ sao giờ giờ có gì chứ ở lại.
Cũng nổi. Dạ thì nói chung là đi về đây chắc cũng là nghỉ 4 lần rồi đó.
Nó mệt cứ tới đâu rồi nó ngủ thì mình phải trải cho nằm chập rồi mình cũng êm người.
Riêng đối với những công dân về các tỉnh khác, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ dẫn đường qua bàn giao cho tỉnh Gia Lai.
Tại chốt phòng chống dịch phía Bắc của tỉnh này để tiếp tục hành trình bảo đảm an toàn.
Tính từ đêm 2 tháng 10 đến nay, Cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Lắk đã hỗ trợ dẫn đường an toàn cho hàng vạn người đi qua địa phận tỉnh.
Trong đó có rất nhiều người đi xe máy về các tỉnh phía Bắc xa xôi như Cao Bằng, Sơn La, Lai Châu. Bọn em mới đi xuống Bình Dương làm được có 2 tháng là dịch bệnh bùng tái phát, là bọn em mất tốt nghiệp vì công việc là không có việc làm thì bọn em nhờ chỗ còn không có tiền giả tiền phòng nữa, bọn em đành phải bán điện thoại để về quê chứ. Lượng người đổ về tỉnh Đắk.
Đi qua tỉnh Đắk Lắk bằng phương tiện xe mô tô là rất đông. Từ ngày hôm qua đến hôm nay là xấp xỉ khoảng 10.000 người.
Chúng tôi đã ứng trực 100% quân số, căng mình ra để đảm bảo trật tự an toàn giao thông này.
Và cùng bộ phận y tế là sàng lọc số người vào địa phận về địa phận Đắk Lắk.
Trước áp lực người dân về quê tăng đột biến, ngoài hai điểm lấy mẫu test nhanh ở trường phổ thông dân tộc nội trú Nơ Trang Long.
Và trường Trung học cơ sở Hòa Phú. Hiện ngành chức năng tỉnh Đắk Lắk đã kích hoạt thêm hai điểm trường.
Gần chốt kiểm soát dịch để phân loại, test nhanh. Đến nay, đã có hơn 7.000 người dân ở các tỉnh thành phía Nam chạy xe máy về quê Đắk Lắk.
Qua test nhanh, sàng lọc, ghi nhận 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Dự báo trong những ngày tới, lượng người từ các tỉnh thành phía Nam về và đi qua tỉnh Đắk Lắk sẽ còn tăng.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã lên phương án tăng cường nhân lực, vật lực để vừa làm tốt công tác phòng chống dịch.
Vừa hỗ trợ người dân về quê an toàn.